Hiện tại tình trạng sử dụng thuốc nam dẫn tới ngộ độc ở trẻ em đang có dấu hiệu gia tăng.
Mới đây nhất tại Trung tâm Sản Nhi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Một bệnh nhi 14 tháng tuổi đã bị ngộ độc trì vì sử dụng thuốc cam có hàm lượng trì gấp hơn 100 lần quy định.
Đây thực sự là lời cảnh báo đối với thói quen dùng thuốc không có sự chỉ dẫn của bác sĩ, dẫn tới những hậu quả khôn lường.
14 tháng tuổi này nhập viện điều trị tại Trung tâm Sản Nhi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ từ cuối tháng 10 vừa qua. Bệnh nhi có biểu hiện sốt, ho, trắng lưỡi. Gia đình đã nghi bị cam nên đã tự ý mua thuốc cam dân gian về cho uống và bôi. Kết quả là bệnh tình không những không
Thuyên giảm mà bệnh nhi còn xuất hiện nhiều nốt phồng rộp ở lưỡi. Lúc đó người nhà mới đưa trẻ vào bệnh viện. Thì lưỡi cháu trắng trắng thì mới bảo là thôi cho cháu đi lấy thử thuốc nam uống xem như thế nào. Thì trước kia thì cháu đi cũng.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên bị ngộ độc do sử dụng thuốc nam tại Trung tâm Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, một bệnh nhi 3 tháng tuổi nhập viện trong tình trạng viêm phổi, suy hô hấp nặng cũng đã phải nhập viện.
Vì gia đình đã tự ý cho con uống và đắp thuốc nam khi trẻ có dấu hiệu tiêu chảy.
Về cái tình trạng ngộ độc thuốc nam thì hàng năm chúng tôi cũng tiếp nhận tương đối là nhiều.
Khi vào cơ thể thì chì sẽ gắn với các tế bào hồng.
Cầu di chuyển ngấm vào xương, chủ yếu là 75% nó sẽ ngấm vào xương.
Ngoài ra nó sẽ ngấm vào các tế bào não, tế bào gan, tế bào thận.
Khi vào tế bào não nó sẽ làm cho hủy hoại các cái tế bào thần kinh.
Làm cho đứa trẻ sau này sẽ chậm phát triển về tinh thần.
Và nó ngấm vào xương làm cho các tế bào xương nó không phát triển.
Làm cho trẻ nó sẽ bị còi xương.
Tóm lại là một cái tình trạng ngộ độc chì sẽ gây ra suy giảm cả về thể chất lẫn tinh thần.
Thói quen tự điều trị bằng các loại thuốc dân gian đã và đang gây ra những hệ lụy khôn lường.
Gây ra những phản ứng tiêu cực cho người bệnh, đặc biệt là bệnh nhi.
Đây là thực trạng đáng lo ngại mà các bậc phụ huynh cần đặc biệt lưu ý.
Trong việc dùng thuốc cho trẻ và chính bản thân khi không có sự chỉ dẫn của bác sĩ.